Cảm giác về các cơn chấn động bên trong cơ thể cùng chứng run rẩy ở những bệnh nhân mắc hội chứng COVID-19 kéo dài.
Đang thu hút sự chú ý của nhiều bác sĩ và chuyên gia.
Đang say giấc ngủ, Kerry Max Crossan Morrison bỗng cảm giác cơ thể mình rung lên giống như một chiếc bàn chải đánh răng chạy bằng điện trong lồng ngực.
Cảm giác đó mãnh liệt đến mức bà bị đánh thức từ giấc ngủ sâu.
Tôi có cảm giác như ai đó đặt thứ gì đó trên giường của mình và nó đang rung lên.
Bà nói, dường như bên trong cơ thể của tôi đang tự di chuyển, nó sẽ rung lắc vào ban đêm và thực sự rất tồi tệ.
Những rung động bất thường bên trong cơ thể cùng cảm giác run rẩy bên ngoài mà bà Morrison mô tả gần đây đã thu hút sự chú ý của nhiều chuyên gia.
Những người đang nghiên cứu về hội chứng kéo dài ở người từng mắc COVID-19, theo Wall Street Journal.
Bà Morrison, 50 tuổi, là điều phối viên cấy ghép tại một bệnh viện ở New Orleans, Mỹ.
Bà cho biết đã trải qua triệu chứng này kể từ khi xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Vào tháng 3 năm 2020. Những bệnh nhân gặp phải hội chứng COVID-19 kéo dài ước tính chiếm từ 10 đến 30% người từng mắc COVID-19.
Phải trải qua một loạt các triệu chứng như mệt mỏi, giảm khả năng nhận thức, khó thở và cảm giác tê ngứa dân gian.
Cảm giác chấn động bất thường bên trong cơ thể và chứng run rẩy ít phổ biến hơn, vì thế ít được chú ý hơn.
Tuy nhiên, một báo cáo vào mùa hè này từ nhóm các nhà nghiên cứu về hội chứng COVID-19 kéo dài cho thấy.
Trên thực tế, khoảng 40% bệnh nhân bị run và 30%
Cho biết họ cảm thấy những cơn chấn động trong cơ thể.
Một số cơ sở y tế như bệnh viện Mount Sinai ở New York cho biết họ chưa từng thấy bệnh nhân phàn nàn về những cảm giác như vậy.
Nhưng khi thực hiện khảo sát bệnh nhân ở một cơ sở chuyên điều trị hội chứng kéo dài COVID-19 tại phòng khám Mayo.
Một tỷ lệ đáng kể được ghi nhận.
Đó thậm chí còn là điều chúng tôi thấy khá thường xuyên.
Bác sĩ Gray Vanikachom, người đã điều trị bệnh nhân trong 3 tháng đầu sau khi họ bị mắc COVID-19 nặng, cho biết.
Ông ước tính tại Mayo khoảng 40% đến 50.
Bệnh nhân mắc hội chứng COVID-19 kéo dài trong 3 tháng đầu tiên sau khi nhiễm bệnh nặng.
Ông cho biết đối với một số bệnh nhân, các triệu chứng khiến cơ thể bị suy nhược.
Trong khi với những người khác, chúng gây nhiều phiền toái trong cuộc sống.
Các bác sĩ không biết điều gì đang gây ra triệu chứng bí ẩn này.
Một số người cho rằng đó có thể là kết quả rối loạn hệ thần kinh tự chủ.
Nó thường gặp ở nhiều bệnh nhân mắc COVID kéo dài hoặc xảy ra khi các dây thần kinh kiểm soát chức năng tự chủ của cơ thể bị tổn thương.
Một số chuyên gia khác lại cho rằng đây có thể là một vấn đề của quá trình xử lý trong não.
Ryan Hurt, người đứng đầu nghiên cứu hậu COVID-19 tại Mayo cho biết.
Báo cáo mà ông viết về một bệnh nhân gặp phải vô số triệu chứng liên quan đến thần kinh.
Bao gồm cảm giác chấn động trong cơ thể, đang được xem xét để xuất bản.
Tiến sĩ Hert cho hay, hình ảnh chụp CT não của một số bệnh nhân mắc COVID-19 cho thấy.
Chức năng hoặc hoạt động của họ bị giảm sút.
Ông cho biết điều này có thể là do chứng viêm mô thần kinh hoặc các vấn đề về tuần hoàn máu.
Một yếu tố khác nữa được biết đến là hội chứng nhạy cảm trung ương.
Xảy ra khi hệ thống thần kinh trung ương não trở nên nhạy cảm hơn.
Khuếch đại cảm giác trên nhiều hệ thống cơ quan.
Đau được nhận biết trong não, tiến sĩ Hurt nói. Bộ não trở nên thực sự nhạy cảm với các kích thích.
Vì vậy, vấn đề có thể không phải là sự chèn ép của các dây thần kinh mà là bộ não.
Nơi xử lý tất cả thông tin.
Nick Gates cho biết vợ ông Heidi Frey, một nhà biên kịch 50 tuổi.
Đã tự tử vào tháng 5 sau khi vật lộn với hội chứng COVID-19 kéo dài hơn một năm.
Trong tháng cuối cùng, cảm giác trong cơ thể có thứ gì đó rung lắc dữ dội.
Khiến bà ấy không thể chợp mắt vào ban đêm, ông cho biết.
Khi mới bắt đầu, các cơn chấn động có thể kiểm soát được.
Nó đến và đi trong 1 hoặc 2 phút, ông nói.
Thế nhưng, sau đó mọi thứ dần trở nên tồi tệ hơn.
Bà ấy nói, giống như ai đó nhét điện thoại vào ngực mình.
Và bật chế độ rung ngẫu nhiên vào bất cứ thời điểm nào trong đêm.
Ông Gart cho biết, bà ấy không thể ngủ được quá 2 giờ ngay cả khi đã sử dụng các loại thuốc ngủ.
Vì những cơn chấn động bên trong sẽ lại đánh thức và khiến bà ấy mất hàng giờ để lại giấc.
Gart cho biết ông hy vọng là câu chuyện của vợ mình và nhiều bệnh nhân mắc COVID-19 kéo dài.
Là con chim hoàng yến trong mỏ than của ngành y học Mỹ.
Chim hoàng yến trong mỏ than là thành ngữ nói về sự báo hiệu một mối nguy hiểm đang tới.
Có rất nhiều người đang phải chịu đựng điều này và đó là một tình trạng thực sự nguy hiểm.
Vì nếu bạn không ngủ được thì bạn không thể chữa bệnh, ông nói.
Nếu bạn không thể ngủ, bạn sẽ mất hy vọng.
Ông Garth đang giúp dẫn đầu một nghiên.
Cứu để xem liệu có nhiều người trải qua cảm giác chấn động bên trong cơ thể và chứng run rẩy hay không.
Nghiên cứu đã phân tích hàng trăm câu chuyện của bệnh nhân được thu thập từ mạng xã hội.
Richard Sama, nhà thần kinh học tại trường Israel, đồng tác giả của nghiên cứu cho biết.
Nhiều bệnh nhân đã mô tả một loạt triệu chứng bao gồm run, đau, cảm giác rung lắc hay bị bỏng.
Xảy ra theo chu kỳ hoặc liên tục và có thể kéo dài hàng tháng.
Bà Morrison cho biết chứng run rẩy bên trong cơ thể bà ngày càng nặng và giống như động kinh.
Các triệu chứng nghiêm trọng đến mức bà đã phải ngừng làm việc vào tháng 5.
Dùng thuốc điều trị động kinh do bác sĩ kê đơn và đang trong quá trình nộp đơn xin hưởng chế độ tàn tật dài hạn.
Bà ví những cơn chấn động bên trong cơ thể với cảm giác như đang ở một chiếc tàu lượn siêu tốc.
Cuối cùng, căn bệnh tiến triển và biểu hiện ra bên ngoài, đôi khi khiến chân và tay của tôi bị giật, bà nói.
Bà Morrison cũng gặp phải nhiều triệu chứng COVID-19 kéo dài khác, bao gồm sương mù não, mệt mỏi và đau đầu.
Nhưng nói rằng cảm giác chấn động bên trong người là đáng sợ nhất.
Tôi sợ lái xe, bà nói, cơ thể của tôi nhưng tôi không kiểm soát được.
Không chỉ tạo nên những khó khăn trong công tác điều trị, phòng chống ngăn chặn bệnh.
Đại dịch COVID-19 còn mang đến những thách thức không hề nhỏ ở giai đoạn hậu COVID-19.
Khi nhiều người bệnh gặp phải các vấn đề sau khi đã khỏi covid mười chín.
Trên thế giới, khái niệm PIS-C, di chứng sau khi nhiễm cấp tính virus SARS-CoV-2 hiện đang là từ khóa quan trọng.
Cho các nghiên cứu tập trung về loại virus này, cụ thể như sau.
Cảm giác sốt, sợ lạnh kéo dài.
Theo thạc sĩ bác sĩ Kiều Xuân Thi và bác sĩ Phạm Ánh Ngân.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cơ sở 3 trong các triệu chứng COVID-19 kéo dài.
Cảm giác sốt, sợ lạnh thường khiến người bệnh lo lắng, nghi ngờ về nguy cơ tái nhiễm.
Theo đó, cảm giác sốt khiến người bệnh vẫn có cảm giác nóng, thường ở vùng ngực.
Cổ gáy, lòng bàn tay chân, đo nhiệt độ cơ thể vẫn trong giới hạn bình thường.
Cảm giác sợ lạnh hay ớn lạnh, người bệnh sẽ cảm giác một bộ phận trên cơ thể.
Thường là bàn tay, bàn chân hoặc cả người lạnh, sợ gió, có thể kèm theo hiện tượng nổi da gà.
Mặc dù nhiệt độ môi trường bên ngoài không hạ thấp hay thay đổi đột ngột.
Đôi khi mặc thêm áo ấm cũng không làm giảm cảm giác sợ lạnh.
Các bác sĩ cũng cho biết, theo nghiên cứu của mạng lưới y tế toàn cầu Survivor Corps.
Triệu chứng sợ lạnh hay cảm giác sốt được xếp vào nhóm rối loạn chung của cơ thể.
Trong 5.107 người tham gia nghiên cứu, cảm giác sốt sợ lạnh biểu hiện ở 441 người.
Những triệu chứng này.
Là những triệu chứng cơ năng, than phiền của người bệnh.
Dù khi đo nhiệt độ kiểm tra vẫn trong giới hạn bình thường.
Và thường không phản ánh tình trạng viêm nhiễm cấp tính của cơ thể.
Điều trị thế nào?
Thạc sĩ bác sĩ Kiều Xuân Thi và bác sĩ Phạm Ánh Ngân cũng chia sẻ.
Trong y học cổ truyền, tùy theo giai đoạn bệnh mà triệu chứng sợ lạnh được xếp theo chứng ố hàn.
Khi tà khí còn chưa được giải hết hoặc khí hư, dương hư.
Khi chính khí của cơ thể hư suy sau một đợt nhiễm cảm ngoại tà.
Cảm giác sốt thường được đánh giá có đi kèm cảm giác sợ lạnh hay không.
Xếp theo chứng phát nhiệt, một trong những cơ chế là do phục tà.
Tức là tà khí sau giai đoạn cảm nhiễm còn lưu lại trong cơ thể.
Chưa giải hết, uất bế phần dương khí, không cho điều đạt ra bì phu.
Gây nên cảm giác nóng sốt.
Để loại bỏ phục tà, bồi phục chính khí.
Có thể áp dụng nhiều phương pháp kết hợp trong y học cổ truyền như.
Sử dụng thuốc thang, cứu ấm, châm, tập dưỡng sinh.
Các vị thuốc bắc như Phòng Không, Khương Hoạt, Huyền Thoái, Ngưu Bàng Tử.
Có tác dụng nguyên tán ngoại tà, giải cơ thấu biểu.
Khi kết hợp gia giảm với các vị thuốc giúp nâng chính khí cơ thể như.
Đảng sâm, hoàng kỳ, bạch truật sẽ giúp thúc đẩy quá trình hồi phục của cơ thể.
Đối với triệu chứng ớn lạnh, sợ lạnh.
Việc sử dụng phương pháp cứu ấm tại các huyệt đại chùy, phong trì.
Thái Uyên, Quan Nguyên, Khí Hải, Túc Tam Lý.
Giúp điều hòa khí trong kinh lạc để cố biểu.
Trong điều trị chứng phát nhiệt kết hợp thủ pháp châm tại các huyệt.
Tương Dương, Hợp Cốc, Khúc Trì, Hậu Khê, Đại Chùy.
Để tà tà khí theo kinh lạc, góp phần mở đường cho chính khí lưu thông.
Việc sử dụng phương pháp châm cứu ngoài tác dụng kích thích các huyệt lạc.
Còn giúp người bệnh thư giãn, cảm giác được chăm sóc.
Các bác sĩ lưu ý, bên cạnh dùng thuốc và châm cứu.
Các bài tập thở theo phương pháp dưỡng sinh sẽ giúp người bệnh giải tỏa căng thẳng như.
Thở bốn thời, xoa ngũ quan, xoa trung tiêu, chào mặt trời.
Giúp sớm đạt trạng thái cân bằng cũng như quá trình tiếp nhận thuốc.
Và châm cứu được hiệu quả hơn.